Hải quan Việt Nam là cầu nối cho các hoạt động xuất nhập khẩu trong và ngoài nước.
Đang thực hiện mạnh mẽ quá trình cải cách thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp hoạt động thông suốt, góp phần thúc đẩy kinh tế tăng trưởng và hội nhập.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Toto đến Việt Nam và đặt nhà xưởng sản xuất các đồ gốm xứ.
Và các thiết bị vệ sinh cao cấp tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Thành phố Hà Nội.
Nói đến Toto, có thể thấy đây là công ty có hoạt động xuất khẩu và nhập khẩu mạnh mẽ.
Hàng hóa của công ty được cung cấp đi khắp các tỉnh thành trong toàn lãnh thổ Việt Nam.
Cũng như lượng lớn các sản phẩm đều được xuất khẩu khắp các quốc gia, châu lục trên thế giới.
Ngược lại, việc nhập khẩu cũng đóng vai trò quan trọng khi công ty phải thu mua nguyên liệu đầu vào chuẩn.
Như đất xét, kim loại, nhựa composite.
Từ những nơi trên thế giới có nguồn nguyên liệu phù hợp với yêu cầu sản xuất.
Với hàng trăm nghìn đơn hàng xuất nhập khẩu mỗi tháng như vậy.
Những nhân viên của phòng xuất nhập khẩu công ty trách nhiệm hữu hạn Toto Việt Nam thường vô cùng bận rộn.
Khối lượng công việc đồ sộ lại tỉ mỉ với quá nhiều giấy tờ khai báo.
Nhiều thời gian di chuyển để sửa đổi bổ sung giấy tờ đã phần nào làm giảm hiệu quả công việc.
Tuy nhiên, từ khi việc cải cách các thủ tục hành chính hải quan được thực hiện mạnh mẽ.
Khối lượng công việc cũng như quỹ thời gian dành cho việc khai, làm giấy tờ đã giảm hẳn.
Đối với người trực tiếp.
Làm việc ở khâu này cũng như đối với lãnh đạo công ty.
Giờ đây, các thủ tục hành chính hải quan đã hỗ trợ rất nhiều cho doanh nghiệp được hoạt động thông suốt hơn.
Chúng tôi là một doanh nghiệp đến từ Nhật Bản.
Nên chúng tôi đã làm quen với mọi công việc tự động hóa ở Nhật Bản rồi.
Khi mà ngành hải quan đưa phần mềm tự động VNAT VSIS vào hoạt động.
Cộng với phong thái làm việc đã làm cho thời gian giải quyết công việc kê khai xuất nhập khẩu.
Giảm tới một nửa so với trước đây.
Điều đó giúp chúng tôi giảm thời gian làm việc của công nhân viên.
Nâng cao hiệu quả làm việc của nhà máy.
Cụ thể là trong việc xuất khẩu và nhập khẩu.
Thì mọi công việc đã thuận lợi hơn rất là nhiều.
Đối với những người làm trực tiếp như chúng tôi.
Thì cái thuận lợi về cái hệ thống automatic này rất là thoải mái.
Vì đấy mà nhìn thấy các nhân viên tôi là rất là vui vẻ, thoải mái.
Ngày xưa thì căng mắt và nhìn hồ sơ, check hồ sơ.
Bây giờ vẫn phải làm nhưng mà cái sức ép nó sẽ giảm đi rất là nhiều.
Chúng tôi đã phải thay đổi.
Cái lead time và xây dựng cái lead time.
Rút ngắn cái thời gian giao xuất nhập hàng.
Ví dụ như đối với hàng nhập.
Thì chúng tôi trước kia là 8 working day kể từ ngày hàng đến cảng.
Thì bây giờ giảm xuống là chỉ còn khoảng 4 đến 5 working day thôi.
Vì chúng tôi còn có những cái phải thao tác liên quan đến thanh toán thuế nữa.
Ngoài ra đối với hàng xuất thì chỉ có 2 ngày thôi.
Trước kia là phải 4 ngày.
Là hoạt động mang tính sống còn của doanh nghiệp.
Việc xuất nhập khẩu hàng hóa góp phần quyết định sự phát triển của các công ty.
Tri cục Hải quan khu công nghiệp Bắc Thăng Long, Hà Nội.
Nơi mà công ty đặt địa điểm sản xuất đã phổ biến.
Hỗ trợ công ty trách nhiệm hữu hạn Toto.
Cũng như các doanh nghiệp khác đặt trên địa bàn cách thức triển khai thủ tục hải quan điện tử.
Thực hiện cơ chế một cửa quốc gia và cơ chế một cửa ASEAN.
Xác định cải cách thủ tục hành chính hải quan là nhiệm vụ hàng đầu.
Tri cục Hải quan khu công nghiệp Bắc Thăng Long, Hà Nội.
Đã tập trung mọi nguồn lực để cải cách mạnh mẽ các thủ tục hải quan.
Và đã đạt được thành công vượt trội.
Lãnh đạo Chi cục Hải quan Khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Cũng rất là quan tâm và chỉ đạo sát sao và quyết liệt.
Về cái công tác thực hiện các cái cải cách thủ tục hành chính.
Bằng cái việc mà áp dụng các cái quy trình thủ thuật toan.
Theo các phương pháp quản lý mới.
Như sử dụng cái quản lý rủi ro cùng với cả ứng dụng các cái công nghệ thông tin.
Trong cái quy trình thủ tục và trong các hoạt động của đơn vị.
Chúng tôi cũng niêm yết các cái quy trình thủ tục công khai tại trụ sở.
Và cũng rất là tận tình hướng dẫn cho doanh nghiệp.
Cũng như là giải quyết ngay các cái vấn đề phát sinh.
Và thậm chí có những cái vấn đề gì mà vượt thẩm quyền.
Chúng tôi cũng báo cáo trực tiếp lên trên các cấp trên có thẩm quyền.
Để giải quyết và có những phản hồi tích cực cho doanh nghiệp.

và các hoạt động đơn giản hóa thủ tục hải quan
Chính là mong muốn lớn nhất của các doanh nghiệp hoạt động tại Việt Nam.
Đây cũng là nhu cầu chính đáng nhằm giảm thiểu thời gian và tài chính cho các doanh nghiệp.
Nâng cao hiệu quả làm việc cho cả hai bên.
Chính vì vậy, công cuộc cải cách thủ tục hành chính hải quan.
Nhận được sự ủng hộ, đồng thuận và tham gia hết mình của các doanh nghiệp.
Thực sự là khi cải cách thủ tục hành chính thì là doanh nghiệp được lợi rất nhiều.
Và chắc chắn rồi doanh nghiệp là ủng hộ rất nhiều trong cái công tác này.
Doanh nghiệp sẽ không cần phải mang hồ sơ trực tiếp lên đây.
Mà mọi người có thể là khai báo trên qua mạng internet.
Sau đó thì chúng tôi xử lý hoàn toàn trên online và trả kết quả cho doanh nghiệp.
Cái đấy thì quả thật sẽ tạo một cái bước đột phá trong cái công tác cải cách thủ tục hành chính.
Trong ngành cũng như là tại đơn vị ở đây.
Và rất được nhiều người, nhiều doanh nghiệp được hưởng ứng.
Tức là thủ tục hành chính bây giờ thì có cải cách nhiều.
Và rất là nhanh chóng, thuận tiện cho doanh nghiệp.
Cá nhân tôi thấy là cái quy trình và thực hiện nhanh gọn hơn.
Các bước cũng được rút ngắn hơn.
Hải quan tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp lấy hàng về sản xuất.
Cuộc khảo sát toàn diện năm 2016 cho thấy có trên 90% doanh nghiệp hài lòng.
Hoặc hoàn toàn hài lòng về việc tiếp cận thông tin thủ tục hành chính hải quan.
Qua trang web.
Hải quan cũng như các lớp tập huấn hoặc đối thoại hải quan.
Về đánh giá thông tin thủ tục hành chính hải quan mà doanh nghiệp đã tiếp cận.
Doanh nghiệp cho biết cơ quan hải quan cung cấp thông tin thống nhất.
Đánh giá thông tin sẵn có, dễ tìm và 87% doanh nghiệp cho biết.
Các biểu mẫu thủ tục hành chính hải quan dễ điền.
Doanh nghiệp cho biết cơ quan hải quan cung cấp thông tin cho doanh nghiệp.
Nhanh chóng, kịp thời và 74% doanh nghiệp cho biết thông tin đơn giản, dễ hiểu.
Chính các doanh nghiệp trực tiếp đồng hành cùng với công cuộc cải cách thủ tục hành chính hải quan này.
Đã có những ý kiến đánh giá xác đáng về tính hiệu quả của cuộc cải cách.
Tức là thời gian thông quan này rất là nhanh.
Ngày xưa có thể là mất khoảng 5 đến 7 tiếng nhưng bây giờ có thể trong vòng 30 phút hoặc một tiếng.
Trước thì hồ sơ phân vào rất nhiều, nhưng mà hồ sơ phải gồm các chứng từ.
Gồm có invoice, bill, PO, nhưng bây giờ giảm được cái là không, hồ sơ không gồm, chỉ rất đơn giản gồm điển hình như là lô hàng quốc tế.
Mình chỉ cần pin và invoice là có thể là mở được tờ khai.
Và vào thì thời gian phân hồ sơ cũng nhanh hơn, rút ngắn được cái thời gian tức là thông quan hàng quốc tế.
Không trục trặc lý một bất kỳ lý do gì.
Có thể là thông quan 2 tiếng đến nửa ngày là có thể đi lấy hàng được.
Không phải dễ dàng để có được những kết quả đáng ghi nhận như trên.
Vận hành được bộ máy thủ tục hành chính hải quan theo hướng hiện đại, chuyên nghiệp.
Minh bạch và hiệu quả như ngày nay là bởi công tác cải cách thủ tục hành chính đã được xác định tiên quyết ở hai điểm mũi nhọn.
Ứng dụng công nghệ thông tin và cung cấp dịch vụ công trực tuyến, cụ thể đó là hệ thống VinAx, VinSys.
Đây là những hệ thống cho phép kết nối mọi thủ tục từ khai báo đầu vào cho đến đầu ra.
Kết nối các doanh nghiệp với nơi giải quyết thủ tục hải quan và kết nối giữa các đơn vị hải quan liên quan trong cả nước.
Cái điểm nổi bật nhất tôi nghĩ là cái triển khai cái thành công cái hệ thống thông quan tự động VinAcVisit.
Cái hệ thống này đã tạo một cái chuyển biến căn bản trong cái việc khai báo thủ tục hải quan.
chuyển một cách cơ bản từ cái phương hợp của các hệ thống thủ tục hải quan
Từ cái phương thức là thủ công ngày xưa bằng giấy tờ chuyển sang bằng sử dụng bằng điện tử.
Và giúp cho doanh nghiệp cũng như là cá nhân của các cán bộ công chức là được tiếp cận với cả công nghệ mới.
Cũng như là sẽ giảm bớt rất nhiều thời gian cho doanh nghiệp trong việc chi phí kinh doanh cũng như là chi phí đi lại và giấy tờ.
Giảm thiểu bớt được rất nhiều giấy tờ.
Thế và với cái hệ thống VinAcVisit này thì.
Chỉ trong vòng khoảng 3 giây, nếu mà là tờ khai luồng xanh là hồ sơ đã được thông quan rồi.
Thì khi mà hệ thống VNAC được đi thực hiện vào từ tháng ở Bắc Thăng Long từ tháng 4.
Thì chúng tôi có thể nhìn thấy rõ là cái thủ tục thông quan hàng hóa được nhanh hơn rất là nhiều.
Bây giờ hiện tại đối với ngày xưa những tờ khai là phân luồng xanh, luồng đỏ, luồng vàng.
Thì là bao giờ ở thông qua.
Hải quan Bắc Thăng Long thông quan xong sẽ phải chuyển tờ khai gốc xuống Hải Phòng.
Sau đấy hải quan Hải Phòng sẽ làm giám sát và cho hàng về hoặc là xuất.
Nhưng hiện tại thì không cần phải như vậy nữa.
Chỉ cần hải quan Bắc Thăng Long tích một phát là ở dưới kia có thể nhận được lệnh và chúng tôi có thể thông quan luôn.
Giám sát luôn và mang hàng về ngay đối với những lô hàng gấp là có thể trong ngày có thể lấy được.
Và đối với hàng như vậy là đối với hàng xuất chúng tôi là có thể giảm.
Cả hàng nhập là giảm được cái thời gian làm thông quan thủ tục hẳn một ngày cơ.
Thì đấy là một cái mà nổi trội nhất khi mà hệ thống Vinax được thực hiện.
Chuyển đổi sang cái hệ thống thông quan điện tử.
Cụ thể là cái phần mềm Vinac của Nhật Bản người ta tài trợ đấy.
Thì cái thủ tục thông quan nó nhanh được khá nhiều.
Như trước kia với một lô hàng chúng tôi làm thì nó thường thường mất khoảng tầm 4 ngày.
Thì bây giờ nó rút ngắn lại trong một ngày hoặc là 2 ngày.

Thì có thể hoàn thành một lô hàng từ lúc thông quan cho đến lúc mà vận chuyển cho đến nhà máy.
Ví dụ như là một lô hàng không từ khu công nghiệp này lên sân bay Nội Bài chẳng hạn.
Thì ví dụ sáng chúng tôi làm thủ tục thông quan.
Thì chiều là có thể là lấy được hàng về đến nhà máy đối với hàng nhập.
Còn hàng xuất thì sáng tôi làm và chiều có thể xuất lên tàu được rồi.
Đến nay, cơ chế một cửa quốc gia đã kết nối chính thức với 11 bộ ngành.
Và 38 thủ tục hành chính được thực hiện.
Tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2017, tổng số hồ sơ hành chính được xử lý.
Hơn 416,6 nghìn bộ, khoảng 12,7 nghìn doanh nghiệp tham gia.
Cơ chế một cửa ASEAN cũng đặc biệt được coi trọng.
Hiện nay Việt Nam đang tiếp tục trao đổi thông tin với bốn nước thành viên.
Indonesia, Malaysia, Thái Lan, Singapore thông qua môi trường thử nghiệm.
Và sẵn sàng kết nối chính thức khi nghị định thư về khung pháp lý.
Để thực hiện cơ chế một cửa ASEAN đủ 10 nước thành viên phê chuẩn.
Kết quả đạt được trong 6 tháng đầu năm là những con số biết nói.
Minh họa rõ nét những hiệu quả mà công cuộc cải cách thủ tục hành chính hải quan mang lại.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, tổng số lượng tờ khai xuất nhập khẩu đạt 5,36 triệu tờ.
Tăng 16,4%, giải quyết điều phối, đánh giá rủi ro phục vụ phân luồng quyết định kiểm tra hải quan.
Đối với 4.732.336 tờ khai xuất nhập khẩu, trong đó luồng xanh là 2.

một nửa năm hai nghìn mười bảy đã đi qua tổng giá trị xuất nhập khẩu hàng hóa của nước ta đạt một trăm chín mươi tám sáu mươi hai tỷ usd

Sự góp sức của việc cải cách thủ tục hành chính hải quan.
Nằm trong chuỗi hoạt động thúc đẩy quá trình lưu thông hàng hóa được nhanh chóng, thuận tiện hơn.
Công tác cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp có hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa.
Từ vận hành cái hệ thống thông quan điện tử VinAcVSIP cho đến là thông qua các cái ngân hàng thương mại.
Để thu thuế điện tử và các tổ chức các hội nghị đối thoại hải quan doanh nghiệp.
Trong tất cả các cục hải quan trong toàn ngành cũng như là hàng năm.
Những kết quả đạt được từ đầu năm 2017 đến nay là cũng nhằm cái mục đích là rút ngắn thời gian thông quan hàng hóa.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp có hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa.
Và thực hiện được đúng cái mà cái kế hoạch hành động theo cái nghị quyết số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Ngày 6 tháng 2 năm 2017 về triển khai thực hiện các nhiệm vụ giải pháp.
Cũng như là nâng cao cái năng lực cạnh tranh quốc gia.
Là cuộc cải cách toàn diện trong toàn ngành hải quan.
Bên cạnh những thuận lợi, không thể không có những khó khăn trong quá trình triển khai nhiệm vụ trọng tâm này.
Bởi việc cải cách lớn từ cách thức hoạt động cũ sang một cách thức mới.
Đã tạo ra những yêu cầu rất lớn đối với những người làm trong mọi khâu của ngành hải quan.
Đó là thay đổi tư duy, nhận thức, phải học tập, rèn luyện nâng cao trình độ hơn nữa.
Để bắt kịp với yêu cầu của chính việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến và thực hiện cơ chế một cửa quốc gia, một cửa ASEAN.